Tạo ra những hoang mang bức xúc, có thể dẫn đến những hành vi thiếu chuẩn mực hay nghiêm trọng hơn là những việc làm vi phạm pháp luật, mà điển hình là thông tin về việc thôi miên hay bỏ thuốc mê để bắt cóc trẻ em đã xảy ra tại xã Hồng Lạc, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương và tại Sóc Sơn, Hà Nội thời gian vừa qua. Thông tin được đăng tải trên mạng xã hội về việc em nhỏ bị bắt cóc và đánh đập ở tỉnh Cao Bằng.
Ngay lập tức được lan truyền rộng rãi và khiến cho không chỉ người dân ở tỉnh Cao Bằng mà còn ở nhiều địa phương khác hết sức hoang mang.
Ubnd tỉnh Cao Bằng đã vào cuộc xác minh và xác định những thông tin này là hoàn toàn bịa đặt.
Tuy nhiên, sự việc lại một lần nữa làm cho không ít người dân hoang mang và bức xúc.
Trong thời gian gần đây, tôi nhận thấy rằng là trên Facebook có đăng tải.
Những thông tin về bắt cóc trẻ em.
Đây là một vấn đề nhạy cảm làm cho toàn thể nhân dân chúng tôi cảm thấy hoang mang, lo lắng.
Mỗi khi đưa trẻ em đi học, ở nhà chơi một mình hoặc là ra công viên.
Từ những bức xúc trên đã dẫn tới có không ít người phản ứng tiêu cực.
Muốn tự tìm cho mình cách hành xử thiếu tỉnh táo và gây tiếp ra những bức xúc khác.
Đó là việc thấy ai lạ là nghi ngờ và có những hành động gây nguy hiểm cho người khác.
Điều này lại khiến cho nhiều người dân lo lắng khi có việc đến nơi khác.
Và không may bị vu oan là đối tượng bắt cóc trẻ em.
Và những hành động bắt nguồn từ thông tin thất thiệt đó đã gây ra những hậu quả có thật.
Điển hình gần đây nhất, trên địa bàn huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Đã xảy ra trường hợp hai người của công ty sản xuất thức ăn chăn nuôi gia súc trên địa bàn huyện khác.
Do bị nghi ngờ đến việc thôi miên bắt cóc trẻ em nên đã bị người dân thôn Đồng Hới.
Xã Hồng Lạc, huyện Thanh Hà.
Và một số phần tử quá khích đến bao vây đòi đánh đập.
Mặc dù đã có sự giải thích của người cùng công ty, sự hỗ trợ của chính quyền địa phương.
Thế nhưng, nhiều đối tượng quá khích vẫn cố tình đập phá, lật đổ ô tô của anh Hải xuống ruộng.
Rồi đốt cháy cả ô tô. Tôi được người khác giới thiệu đến để mua một số cái bàn ghế phụ nhà tôi. Thế khi đến đấy thì tôi thấy.
Chị Quyên thì chị có bán như đó mà tôi yêu cầu chị cung cấp tôi cái báo giá. Nhưng mà để tôi có quyết định mua hay không, nhưng mà chị Quyên thì không cung cấp báo giá cho tôi. Nhưng sau đó chị lại chi hô là tôi thôi miên, và khi nào như thế là chị một số dân kéo đến họ giữ xe của tôi lại. Qua xác minh, Công an huyện Thanh Hà đã cho biết việc chị Quyên cho rằng anh Hải dùng thủ đoạn thôi miên.
Đánh thuốc mê nhằm chiếm đoạt tài sản hoặc bắt cóc trẻ em là không đúng.
Kết quả khám sức khỏe cho thấy các chỉ số của chị Quyên hoàn toàn bình thường.
Không có bất kỳ dấu hiệu bất thường nào trong người chị này.
chúng tôi thấy rằng cần các cơ quan các cơ quan các cơ quan các cơ quan các cơ quan các cơ quan các cơ quan các cơ quan các cơ quan các cơ quan các cơ quan
Các cơ quan báo chí thông tấn cũng như là các cơ quan chức năng cần có những cái giải thích thông tin cho dư luận một cách kịp thời.
Để nhân dân hiểu đúng và tham gia phong trào toàn dân phòng chống tội phạm, nhưng tham gia một cách đúng đắn và đúng pháp luật.
Không nên có những cái hành vi thái quá, nghi ngờ không căn cứ lại dẫn đến những cái hành vi vi phạm pháp luật.
Những vụ việc trên cho thấy hậu quả từ việc đăng tải và lan truyền các thông tin thất thiệt.
Trên mạng xã hội là rất lớn.
Thiết nghĩ các ngành chức năng cần có biện pháp quản lý chặt chẽ hơn các thông tin được đăng tải trên mạng xã hội.
Đồng thời có những chế tài xử lý các hành vi đăng tải thông tin xuyên tạc, không đúng sự thật.
Gây hoang mang dư luận, ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Khuyến cáo người dân cũng cần nâng cao cảnh giác trước những thông tin trên các trang mạng xã hội.
Về việc bắt cóc trẻ em để tránh có những hành động bộc phát dẫn đến vi phạm pháp luật.
Chiều tối qua 26 tháng 7 tại quốc lộ.
Một đoạn khu công nghiệp Tịnh Phong, địa bàn xã Tịnh Phong, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến một công nhân tử vong.
Vào thời điểm trên, anh Huỳnh Văn Hòe, 22 tuổi, ở xã Tịnh Thọ, huyện Sơn Tịnh.
Là công nhân làm việc tại khu công nghiệp Tịnh Phong, điều khiển xe máy biển kiểm soát 76AC.
Chạy từ trong khu công nghiệp Tịnh Phong ra quốc lộ 1.
Thì va chạm với xe tải mang biển kiểm soát 17C.
chưa rõ danh tính của tài xế chạy hướng Nam Bắc.
Vụ tai nạn làm anh Hòe văng xuống đường và bị bánh xe tải cán qua người, tử vong tại chỗ.
Thêm một vụ chặt phá trụ hồ tiêu của người dân lại vừa xảy ra tại huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Với 200 trụ hồ tiêu bị cắt sát gốc, gây thiệt hại khoảng trên 200 triệu đồng.
Đáng chú ý là vụ việc này có dấu hiệu của việc phá hoại chứ không phải trộm cắp tài sản.
Dãy hồ tiêu của gia đình ông Trần Phú ở thôn.
Tiến Thịnh, xã Quảng Tiến, huyện Cư Mờ Ga đang thu hoạch năm thứ tư.
Bị kẻ gian cắt sát các gốc khiến héo rụng lá, gây thiệt hại ước tính khoảng trên 200 triệu đồng.
Tại hiện trường cho thấy kẻ gian cắt dây tiêu nhưng lại không lấy đi.
Mà hành vi chặt phá này là nhằm mục đích phá hoại. Được không?
Hiện công an huyện Cư Mơ Ga đã khám nghiệm hiện trường, xác định chính xác thiệt hại.
Và đang điều tra để truy tìm kẻ đã gây ra vụ phá hoại cây trồng nói trên. Cái này trồng không sống đâu.
Có 12 công ty doanh nghiệp khai thác khoáng sản.
Thế nhưng thời điểm hiện tại thì chỉ có duy nhất một công ty được cấp phép khai thác.
Còn lại tất cả đều đã hết phép và đang trong giai đoạn thăm dò, gia hạn và xin giấy phép khai thác mới.
Đây được coi là vấn đề khó khăn của tỉnh Quảng Nam trong việc quản lý khai thác khoáng sản.
Bởi với các công ty đã hết phép thì ranh giới giữa thăm dò và khai thác là khá mong manh và khó kiểm soát.
Tuy nhiên thì đây lại đang là thực trạng chung của địa phương.
hết phép khai thác hơn một năm nay
Thác hơn một năm nay.
Thế nhưng công ty này vẫn duy trì 16 lao động tại khu vực khai thác.
Theo giải thích của công ty thì số công nhân này vừa bảo vệ cơ sở vật chất hầm lò.
Vừa tiến hành thăm dò, xin gia hạn giấy phép khai thác.
Hoạt động bây giờ là có 16 người, là cả mình là 16 người là đang thăm dò.
Xin giấy phép thăm dò thôi. Thế còn công nhân là trong.
Công nhân mà ra vào để mà làm với trong cái công ty mình thì nó có hợp đồng lao động đàng hoàng.
Tức là cái thăm dò này là bên của giám đốc công ty trách nhiệm.
Năm mai là xin phép để nói chung là để cho anh em là thăm dò thôi.
Có một điều nghịch lý là vấn đề thăm dò, đánh giá trữ lượng để báo cáo xin gia hạn giấy phép.
Lại không hề có một đơn vị trung lập nào tham gia vấn đề này.
Và đặc biệt là việc này vẫn diễn ra theo kiểu ai làm nấy biết.
Ở xa khu dân cư, giữa rừng núi hoang vu.
Nên việc quản lý các đơn vị hết phép tại huyện miền núi Phước Sơn của tỉnh Quảng Ngãi là khá khó khăn.
mặc dù trong năm hai nghìn mười sáu
Và những tháng đầu năm 2000.
Huyện Phước Sơn đã tổ chức hàng chục đợt kiểm tra truy quét đột xuất.
Song vẫn khó phân biệt được.
Đâu là gia hạn và đâu là khai thác tại các công ty hết phép.
Điều này đang gây thất thoát lớn về nguồn tài nguyên khoáng sản.
Cũng như nguồn thu thuế tại địa phương.
Tất cả các cái đơn vị này là trước đây là đều được cấp phép hết.
Nhưng mà ta hết phép thì tạm dừng hoạt động để gia hạn.
Xin thăm dò đánh giá trữ lượng.
Cái việc này mình quản lý rất là khó. Khó.
Giữa cái họ có lén lút khai thác trong đấy.
Giữa cái thăm dò khai thác.
Bởi vì máy móc phương tiện cũ người ta còn lại.
Là giữ máy móc phương tiện lại.
Rồi công nhân ở lại.
Nhiều khi nó tranh thủ nó làm lén lút rồi.
Nó là cái đấy mình khó quản lý.
Ngay từ đầu năm thì huyện cũng đã mời.
Có cái doanh nghiệp.
Lên tại huyện.
Để quán triệt.
Có các văn bản có liên quan.
Đến công tác.
Là quản lý lâm khoáng sản.
Trên tinh thần là hết giấy phép.
Thì các đơn vị tiếp tục thực hiện.
Xin gia hạn.
Thì để đảm bảo quản lý trong giai đoạn này.
Thì huyện cũng thường xuyên là.
Kiểm tra, giám sát.
Cũng như hiện nay là do cho các xã.
Nơi là gần gũi địa bàn nhất.
Kiểm tra, xem xét.
Kịp thời báo cáo Ủy ban huyện.
Để xử lý nghiêm.
Có cái trường hợp mà hết phép.
Vẫn tiếp tục khai thác.
Với những trường hợp khai thác trái phép.
Thì có thể đẩy đuổi.
Chặn phương tiện máy móc cơ giới.
Không cho vào khu vực khai thác khoáng sản.
Thế nhưng với những trường hợp.
Đang trong giai đoạn thăm dò, đánh giá trữ lượng.
Xin gia hạn giấy phép.
Thì việc quản lý của địa phương.
Đang gặp rất nhiều khó khăn.
Tăng cường truy quét, kiểm tra đột xuất.
Hay giao về cho chính quyền cấp xã quản lý.
Chỉ là biện pháp trước mắt.
Còn lâu dài hơn thì phải có phương án cụ thể.
Minh bạch hơn.
Làm sao để nguồn tài nguyên khoáng sản.
Không bị thất thoát một cách vô lý.
Cũng như môi trường không bị tàn phá.
Một cách nghiêm trọng như hiện nay.
Tiếp theo là những thông tin truy nã tội phạm.
Do Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Chúng tôi nhận được quyết định truy nã.
Của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định.
Đối với hai đối tượng về tội giết người.
Đối tượng Bùi Văn Cường.
Sinh năm 1975.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đế A.
Xã Nam Dương, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Nguyễn Văn Tùng.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Hộ khẩu thường trú tại khu 4B.
Thị trấn Cồn, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Chúng tôi còn nhận được quyết định truy nã.
Của cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp.
Công an tỉnh Nam Định.
Đối với đối tượng Trần Trọng Nghĩa.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Hộ khẩu thường trú tại tổ 18.
Phường Hạ Long, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Về tội hiếp dâm.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát.
Truy nã tội phạm Bộ Công an 069.
hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín
hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn.
Hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
phối hợp thực hiện.
Phần cuối là những thông tin dự báo thời tiết.
Quý vị khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết.
Ngày 27 tháng 7.
Thưa quý vị, mưa trên khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Đã giảm hẳn, chỉ còn xuất hiện.
Ở một vài nơi trong thời đoạn ngắn.
Dự báo trong khoảng 3 ngày tới thì hầu hết toàn vùng.
Trời đều tạnh giáo và những cơn mưa rông.
Chỉ còn xảy ra cục bộ vào lúc chiều tối.
Ban ngày thì trời nắng nhiều.
Do mưa giảm và có nắng.
Nên nhiệt độ tăng lên đáng kể so với những ngày vừa qua.
Với nhiệt độ đạt ở mức là 23 đến 34 độ.
Các tỉnh phía đông của dãy Hoàng Liên Sơn.
Từ ngày 28 đến ngày 30.
Mây thay đổi, ngày nắng kéo dài.
Có nơi nắng nóng, tiết trời hơi oi và nóng.
Vào một vài tiếng ban trưa.
Mưa có chăng cũng chỉ xuất hiện cục bộ và kết thúc nhanh.
Nên không gây ảnh hưởng tới giao thông đi lại.
Cũng như là các hoạt động dân sinh.
Với nền nhiệt độ là 25 đến 34 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Giải hội tụ nhiệt đới vắt ngang qua khu vực này còn tồn tại.
Nên những cơn mưa rông vẫn chưa có dấu hiệu chấm dứt.
Cho đêm nay, ngày mai và kéo dài cho đến khoảng ngày 29.
Thì mưa rông tiếp tục diễn ra trên diện rộng.
Trong đó nơi có mưa nhiều hơn cả.
Là tại các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh và Quảng Bình.
Với nhiệt độ là 24 ba mươi hai độ.
Sang đến ngày 30 thì giải hội tụ suy yếu dần.
Mưa giảm và nhiệt độ sẽ có xu hướng tăng nhẹ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Từ ngày 28 đến ngày 30.
Phía Bắc mây thay đổi đến nhiều mây.
Có mưa rào và rông rải rác.
Nam mây thay đổi, ngày nắng, chiều tối có mưa rào vài nơi.
Gió Tây Nam ở mức cấp 2, cấp 3.
Với nền nhiệt độ là 25 ba mươi bốn độ.
Khu vực Tây Nguyên, trong khoảng 3 ngày tới.
Chịu ảnh hưởng chủ yếu của đới gió Tây Nam.
Toàn khu vực mang kiểu thời tiết đặc trưng.
Với tiết trời khô ráo và có nắng vào sáng sớm.
Và trưa cho đến khoảng từ 14 đến 15 giờ chiều.
Sau đó thì mây đối lưu sẽ phát triển.
Gây mưa rào và rông trên khu vực.
Có nơi sẽ xảy ra mưa to đến rất to.
Với nền nhiệt độ là 21 ba mươi một độ.
Tiết trời mát mẻ.
Các tỉnh Nam Bộ, đới gió Tây Nam vẫn duy trì.
Nên những cơn mưa rông sẽ kéo dài.
Và lặp lại trên khu vực vào thời điểm chiều tối.
Vì vậy quý vị vẫn cần lưu ý.
Các hiện tượng rông sét và gió giật mạnh.
Đặc biệt là tại các tỉnh ven biển.
Như tại khu vực Cà Mau, Bạc Liêu, Sóc Trăng.
Ban ngày thì trời có nắng nhẹ.
Với nền nhiệt độ là 24 đến 34 độ.
Những thông tin dự báo thời tiết.
Đã kết thúc bản tin 113 online cập nhật.